Tại trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Thanh tra Chính phủ đã công bố kết quả rà soát, kiểm tra tính chính xác, hợp pháp trong kết luận thanh tra của Thanh tra thành phố Hà Nội.
Về việc quản lý sử dụng và quá trình xử lý từ trước đến nay đối với diện tích đất khu sân bay Miếu Môn ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Kết quả rà soát kiểm tra của Thanh tra Chính phủ nêu rõ, theo quy định của pháp luật về đất đai, toàn bộ đất sân bay Miếu Môn là đất quốc phòng.
Được Thủ tướng và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao đất cho các đơn vị quân đội quản lý.
Diện tích đất có sự chênh lệch tại các thời điểm nhưng đã được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền đo đạc, lập bản đồ hiện trạng, điều chỉnh bằng quyết định giao đất đúng quy định, đúng thẩm quyền.
Mọi sự vi phạm liên quan đến việc lấn chiếm, cản trở đơn vị quân đội trong quản lý sử dụng đất quốc phòng cần phải được xử lý nghiêm theo đúng quy định pháp luật.
Về xử lý kiến nghị phản ánh của ông Lê Đình Kình và một số công dân, Thanh tra Chính phủ cho rằng thành phố Hà Nội đã làm rõ các kiến nghị phản ánh.
Kết luận về diện tích đất sân bay Miếu Môn thuộc địa giới xã Đồng Tâm là có căn cứ, có cơ sở. Việc kiến nghị của ông Lê Đình Kình là không có căn cứ, không có cơ sở.
Theo Thanh tra Chính phủ, trong thời gian tới, các cơ quan có trách nhiệm ở địa phương cần tuyên truyền vận động, giải thích để người dân nhận thức rõ trách nhiệm của mình, chấp hành nghiêm nội dung kết luận thanh tra.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Đức Trung khẳng định thành phố Hà Nội sẽ sớm hoàn thiện và công khai 14 phương án bồi thường, hỗ trợ cho những hộ dân vẫn còn đang ở trong khu vực này.
Bên cạnh đó, toàn bộ nội dung kết luận của thanh tra thành phố Hà Nội sẽ được thực hiện nghiêm túc và công khai.